Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết tại các tỉnh thành Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai sẽ duy trì tình trạng thời tiết ngày nắng nhẹ.
Mưa chỉ xuất hiện vài nơi với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Riêng khu vực Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La có khả năng vẫn xuất hiện những cơn mưa rông vào lúc chiều tối và đêm.
Do vẫn còn tồn tại của hội tụ gió tại mực khí quyển trên cao.
Dự báo là nhiệt độ trưa chiều ngày mai có xu hướng tăng lên mức 29 32 độ trên toàn vùng.
Di chuyển vào các tỉnh thành Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết nhìn chung là cũng khá ổn định, phổ biến ít mưa, ngày nắng với mức nhiệt độ trưa chiều mai.
giao động từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Còn tại các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, về chiều tối có mưa rông vài nơi.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nên nhiệt độ tại đây cao hơn các tỉnh ở phía Bắc đôi chút, trưa chiều đạt ngưỡng là 31 ba mươi bốn độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên, tại đây vẫn phổ biến là tình trạng ngày nắng nhiều.
Chiều tối có thể xuất hiện mưa rào và rông cục bộ.
Nền nhiệt tại đây vẫn dao động từ 21 đến 34 độ, một số nơi có nắng nóng với nhiệt độ xấp xỉ 35 độ như là Ayunpa hay Buôn Mê Thuột.
Nơi có nền nhiệt độ cao nhất vẫn là các tỉnh thành Nam Bộ.
Khi tại đây mức nhiệt độ trưa chiều tiếp tục duy trì ở ngưỡng là 32 ba mươi năm độ.
Miền Đông Nam Bộ nhiều nơi mức nhiệt vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng.
Ban ngày có nắng nhiều nhưng về chiều tối thì người dân nơi đây vẫn cần đề phòng với mưa rông và tố lốc có thể xuất hiện.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa, phổ biến không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc đến đông cấp 4, nhiệt độ từ 26 đến 33 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa trên 10 km.
giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc đến đông cấp 4, nhiệt độ từ 27 đến 34 độ.
Khu vực Hà Nội đêm không mưa, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ.
nhiệt độ ngày đêm gia động trong khoảng hai mươi một ba mươi một độ
21 đến 31 độ.